Tài xế Tuấn dừng phương tiện chờ đèn đỏ.
Lúc này nhóm đối tượng do Lê Văn Hoài Phong cầm đầu.
Đi trên nhiều xe gắn máy cầm mã tấu.
Dao phóng lợn, dao tự chế đập cửa xe.
Chém anh Tuấn trọng thương.
Anh Tuấn chạy thoát được và nhờ người thân đưa vào bệnh viện cấp cứu.
Hiện công an huyện Thủ Thừa vẫn tiến hành trưng cầu giám định thương tích đối với anh Lê Ngọc Tuấn.
Và xác định giá trị tài sản thiệt hại sau khi bị đập phá.
Để củng cố chứng cứ xử lý nhóm đối tượng trên.
Với hành vi trộm cắp tài sản của người nước ngoài.
Chỉ sau 3 giờ gây án, công an thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ.
Đã bắt giữ được đối tượng Lê Quốc Trưởng sinh năm 1997.
Trú tại đội 8 xã Thụy Vân, thành phố Việt Trì để điều tra về hành vi trên.
Đối tượng này đã đột nhập vào phòng ngủ của doanh nhân Hàn Quốc.
Ở thành phố Việt Trì để trộm cắp tài sản.
Tại cơ quan công an, Lê Quốc Trưởng khai nhận đã đột nhập vào phòng ngủ.
Của Tổng Giám đốc Công ty trách nhiệm hiệu hạn Sesin Việt Nam.
Có địa chỉ tại khu công nghiệp Thụy Vân, thành phố Việt Trì.
Lấy đi một chiếc đồng hồ đeo tay.
Và số tiền 214 won tương ứng với hơn 4 triệu đồng.
Được biết đối tượng Lê Quốc Trưởng chính là công nhân của công ty.
Do cần tiền kinh doanh nên nạn nhân đã liên hệ vợ chồng Sơn.
Vay với số tiền là 50 triệu đồng.
Quá trình cho vay tiền, vợ chồng Sơn đã thỏa thuận.
Mỗi tháng phải trả 10 triệu đồng tiền lãi.
Công an huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai.
Đang tạm giữ hình sự.
Hai đối tượng Trương Ngọc Sơn, 42 tuổi.
Và Lê Thị Mỹ, 32 tuổi, là vợ của Sơn.
Đều trú tại tỉnh Đồng Nai.
Để điều tra và làm rõ về hành vi cho vay lãi nặng.
Trong giao dịch dân sự.
Theo hồ sơ công an vào tháng 4 năm 2022.
Do cần tiền kinh doanh nên chị Lê Bảo Ngọc, 24 tuổi.
Trú tại xã Bắc Sơn, huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai.
Có mượn của vợ chồng Sơn 50 triệu đồng.
Với thỏa thuận lãi sốc 20% một tháng.
Mỗi tháng là chị Ngọc phải trả 10 triệu đồng tiền lãi.
Đến nay chị Ngọc.
Đã trả được 49 triệu đồng tiền lãi.
Do không có khả năng chi trả tiền lãi.
Nên vợ chồng Sơn đã nhiều lần gọi điện thoại.
Nhắn tin đe dọa chị Ngọc.
vào tối ngày hai mươi bốn tháng mười một
Vợ chồng Sơn đã đến nhà chị Ngọc đe dọa.
Dùng vũ lực để đòi nợ.
Thì bị tổ 161 công an huyện Trảng Bom phát hiện bắt giữ.
Lợi dụng khu vực đất trống ít người qua lại.
Đối tượng tụ tập đá gà.
Và lắc tài xỉu ăn thua bằng tiền.
Đã bị công an huyện Thanh Bình.
Tỉnh Đồng Tháp phát hiện và bắt quả tang.
Tăng vật thu giữ tại hiện trường gồm.
Một bộ dụng cụ lắc tài xỉu.
Gần 2,5 triệu đồng.
Một con gà trống đá đang mang cỡ sắt.
Một cân đồng hồ.
Cặp cửa sắt.
Cuộn băng keo chưa qua sử dụng.
Một xe mô tô các loại cùng nhiều tăng vật khác có liên quan.
các đối tượng đã giao nộp số tiền gần bốn mươi tám triệu đồng

Điện thoại di động các loại.
Thưa quý vị, thủ đoạn lừa đảo qua chiêu thức.
Mời người dân tham dự hội nghị hội thảo.
Mua hàng sau đó tặng quà và hoàn lại tiền.
Thì không mới.
Tuy nhiên, trong thời gian gần đây.
Chiêu trò này lại tiếp tục tái diễn.
Hầu hết là các nhóm đối tượng sẽ hướng đến.
Những người lớn tuổi và các bà nội trợ.
Để thực hiện hành vi lừa đảo.
Phản ánh ngay sau đây của phóng viên thời sự.
Đây là vài trong số rất nhiều những món hàng.
Mà bà Lê Thị Hoài.
Tại thành phố Đà Nẵng.
Đã mua tại một hội thảo được tổ chức.
Ở một nhà hàng tiệc cưới.
Đầu tháng 11 vừa qua.
Vì tin vào lời giới thiệu của đơn vị tổ chức sự kiện.
Mua hàng sẽ được hoàn trả lại.
Đúng số tiền bỏ ra.
Bà đã không ngần ngại.
Chi ra số tiền lớn.
Lên tới 75 triệu đồng.
Nói là một cái phiếu như vậy.
Là 4 triệu mốt.
Là giờ trừ là đưa 100.
Là chiều á, là mấy cô đem tới 4 triệu, 4 triệu nữa.
Mấy cô được nhận một cái nồi.
Để về nấu.
Rồi bắt đầu là mấy cô giữ.
Giữ nồi đó là con tới.
Con đem tiền tới con trả lại cho mấy cô.
Thì mình cũng thấy là.
Những người mà lên.
Trên sân khấu á.
Thì họ cũng nhận.
Họ còn nhận nồi cơm đồ nữa.
Rồi bằng trả tiền lại.
Với suy nghĩ mua bao nhiêu.
Sẽ được tặng lại bấy nhiêu.
Nên không chỉ bà Hoài.
Rất nhiều người đã nhanh chóng sập bẫy.
Chỉ đến khi đã trả tiền.
Nhận hàng và các đối tượng tháo chạy.
Chi lại tiền cho khách.
Tất cả mới vỡ lẽ.
Thực tế giá trị hàng hóa.
Nhận được thấp hơn rất nhiều lần.
So với số tiền mà những người mua hàng bỏ ra.
Đây không phải là câu chuyện cá biệt.
Riêng từ đầu năm đến nay.
Rất nhiều những vụ việc tương tự đã xảy ra.
Chiêu trò mua hàng xong.
Được trả lại tiền và kèm quà tặng.
Cũng đã xuất hiện ở Bình Phước, Kon Tum, Đắk Nông.
Điểm chung là.
Các đối tượng hướng đến.
Người già, phụ nữ, những người làm nội trợ.
Các đối tượng sẽ.
Vô sẽ gửi giấy mời trực tiếp.
Cho những người đó.
Những người chuyên làm nội trợ.
Công an hỗ trợ thì thực tế là.
Cũng muốn tiết kiệm cho gia đình thôi.
Nhu cầu mua sắm thì có.
Nhưng mà vẫn muốn mua hàng rẻ.
Vẫn muốn mua hàng mà kèm theo khuyến mãi.
Cho nên các đối tượng đánh vào cái tâm lý đó.
Phát giấy mời rất là trực tiếp.
Và cái khung giờ thì.
Thường là những người trong độ tuổi lao động.
Đã đi làm hết rồi.
Lực lượng công an cho biết.
Các đối tượng sử dụng chiêu trò ngày càng tinh vi.
Với những hình thức hội nghị hội thảo quy mô.
Dễ thu hút và lấy lòng tin.
Của người tham dự.
Để tránh bị mất tiền.
Người dân cần phải tỉnh táo.
Chuyên làm nội trợ.
Đầu tiên khi chúng ta tham gia.
Thì chúng ta phải tìm hiểu kỹ về chương trình.
Về hình thức khuyến mãi.
Về các sản phẩm được tham gia khuyến mãi.
Chúng ta phải hiểu rõ về chương trình.
Để tránh nhầm lẫn.
Thứ hai nữa là đối với cái sản phẩm.
Mà được cái đơn vị mà tổ chức giới thiệu.
Chúng ta phải tìm hiểu kỹ về thông số kỹ thuật.
Vì nguồn gốc xuất xứ chất lượng.
Nó có phù hợp với cái giá mà nhà.
Cái đơn vị tư vấn.
Cái đơn vị tổ chức sự kiện họ đưa ra hay không.
Nhằm ngăn chặn tình trạng.
Các nhóm đối tượng lợi dụng các hoạt động.
Bán hàng để lừa đảo.
Hơn hết, mỗi một người dân.
Cần nâng cao ý thức cảnh giác.
Kịp thời báo cho cơ quan chức năng.
Khi phát hiện các đối tượng có dấu hiệu hoạt động phi pháp.
Với hành vi tàng trữ vũ khí.
Vật liệu nổ trái phép.
Đối tượng Nguyễn Văn Bắc sinh năm 1979.
Ở xã Tứ Cường, huyện Thanh Miện, tỉnh Hải Dương.
Vừa bị lực lượng công an phát hiện và bắt giữ.
Khi đối tượng này tàng trữ trái phép.
Bốn khẩu súng cùng với hơn 10 kg pháo nổ.
Trước đó vào khoảng 18 h 30 phút cùng ngày.
Tại nhà ở cửa Bắc.
Ở thôn Phú Mễ.
Xã Tứ Cường, huyện Thanh Miện.
Lực lượng chức năng phát hiện và bắt quả tăng Bắc.
Đang có hành vi tàng trữ bốn khẩu súng.
Trong đó có một khẩu súng quân dụng.
Hai khẩu súng săn.
một khẩu súng bắn đạn bi cùng pháo nổ các loại.
Không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Tại cơ quan công an, Bắc khai nhận.
Số tăng vật trên được mua tại tỉnh Lạng Sơn.
vào hồi tháng năm năm hai nghìn hai mươi